Mặc dù trong những ngày này, tại cảng Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đang liên tục có mưa lớn và biển động.
Tuy nhiên thì thời tiết cũng không át đi được không khí hân hoan của các chiến sĩ hải quân.
Các chiến sĩ đang ngày đêm chuẩn bị hàng Tết để chuyển ra huyện đảo Trường Sa.
Sau đây là ghi nhanh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại quân cảng Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa trong buổi sáng ngày hôm nay.
Những ngày này, có mặt tại quân cảng Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Những chiến sĩ hải quân vùng 4 đang hối hả chuẩn bị hàng hóa, nhu yếu phẩm, quà Tết để trở ra Trường Sa.
Trao tận tay các chiến sĩ đang ngày đêm canh giữ vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.
Chuyến đi mang theo cả niềm tin yêu, tấm lòng chân quý của người thân, nhân dân gửi tới các chiến sĩ nơi đảo xa.
Mong các anh được đón Tết sung túc, tràn đầy tình yêu thương và hạnh phúc.
Với những quà tặng thiết thực ý nghĩa như thế đối với cán bộ chiến sĩ.
Những người đang công tác.
Ở đảo xa, nơi tuyến đầu Tổ quốc thì lại càng có ý nghĩa hơn.
Bởi vì Trường Sa luôn trong trái tim mọi người dân Việt Nam.
Và Trường Sa không xa.
Và Trường Sa luôn hiện diện trong suy nghĩ và trong hành động của mọi người Việt Nam.
Thế và chúng tôi là những người cảm nhận rõ nhất cái tình cảm.
Cái sự quan tâm đối với cán bộ.
Chiến sĩ đang thực hiện nhiệm vụ ở nơi khó khăn.
Cái điều này góp phần củng cố thêm niềm tin vào sự lãnh đạo của Đảng, vào con đường bảo vệ Tổ quốc.
Vào cái chiến lược bảo vệ Tổ quốc, chiến lược biển đảo của Tổ quốc.
Thông qua đó là chúng tôi củng cố quyết tâm, sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Để bảo đảm tiêu chuẩn Tết.
Hàng quà cho bộ đội và nhân dân huyện đảo Trường Sa, đơn vị sẽ vận chuyển gạo nếp, thịt bò cấp đông, lợn.
Hàng chục nghìn lá rong gói bánh chưng và một lượng lớn miến rong, măng khô, gia vị và rau củ quả.
Bên cạnh thực phẩm, đơn vị cũng tổ chức vận chuyển quà để quân dân trên các đảo vui Tết như cà phê, hạt dưa đỏ, bánh kẹo.
Đáng chú ý, trong chuyến đi lần này, các tàu còn mang theo hơn 100 cây quất cảnh do Ủy ban Nhân dân huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên tặng.
Với mong muốn giúp nhân dân và cán bộ chiến sĩ trên đảo có một cái Tết mang không khí gần hơn với đất liền.

với mong muốn giúp nhân dân và cán bộ chiến sĩ trên đảo có một cái tết mang không khí gần hơn với đất liền